Tại quảng trường Giải phóng, thị xã Quảng Trị, Hội Chiến sĩ Thành cổ Quảng Trị năm 1972 phối hợp với Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Quảng Trị đã tổ chức đại lễ tưởng niệm và tri ân canh hùng liệt sĩ hy sinh trong chiến dịch bảo vệ thành cổ Quảng Trị năm 1972.
Đại diện các bộ ngành trung ương, các tướng lĩnh cùng đông đảo các cựu chiến binh, tăng ni Phật tử trong cả nước đã về dự đại lễ.
Cuộc chiến đấu 81 ngày đêm bảo vệ thành cổ Quảng Trị, mùa hè đỏ lửa năm 1972 mãi là khúc tráng ca trong lịch sử chiến tranh vệ quốc vĩ đại của dân tộc ta.
Ước tính tổng cộng bom đạn mà Mỹ ném xuống thành cổ Quảng Trị gần 330.000 tấn, tương đương sức công phá của 7 quả bom nguyên tử.
Trong bối cảnh ấy, quân đội ta vẫn nêu cao quyết tâm chiến đấu, bảo vệ từng tấc đất của Tổ quốc.
Sự cống hiến, hy sinh của hàng vạn cán bộ, chiến sĩ đã góp phần làm nên thắng lợi vang dội của cuộc chiến 81 ngày đêm bảo vệ thành cổ Quảng Trị, tiến tới giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Đại lễ tưởng niệm và tri ân các anh hùng liệt sĩ được tổ chức trong 3 ngày từ 20 đến 22 tháng 7 để tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu và hy sinh trong chiến dịch.
Lễ cầu siêu tưởng niệm tri ân anh.
Linh các anh hùng liệt sĩ được tổ chức bằng nghi thức Phật giáo trang trọng, linh thiêng và xúc động.